Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời ít mưa, có nắng nhiều trong ngày.
Cục bộ có nơi xảy ra nắng nóng với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là 32 ba mươi năm độ, có nơi cao hơn.
Nhưng từ ngày mùng 9 trở đi thì mưa có xu hướng gia tăng trở lại.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa to và rông.
Người dân cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm cho cơn rông.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Cũng có nắng nhiều trong ngày mùng 7 và ngày mùng 8.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc giữa trưa và đầu giờ chiều ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Cục bộ có nơi là trên 35 độ.
Sau đó từ ngày mùng 9 thì mưa sẽ xảy ra rải rác.
Người dân cần đề phòng tô lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ giảm dần xuống mức dưới 34 độ vào ngày mùng 9.
Với các tỉnh thành miền Trung, từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Đêm nay và ngày mai sẽ có mưa diện rộng ở các tỉnh phía nam của khu vực này.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn cục bộ gây ra.
Từ ngày mùng 8 thì mưa sẽ giảm dần.
Còn về nhiệt độ duy trì ở mức là dưới 34 độ trong 3 ngày tới.
Các tỉnh phía nam của đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Cũng có mưa diện rộng trong 24 giờ tới.
Thời gian mưa lớn tập trung vào lúc chiều tối và đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ngày mùng 8 trở đi thì mưa sẽ có xu hướng giảm dần.
Nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Trong khi đó, mưa rông ở khu vực Tây Nguyên vẫn còn có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Nền nhiệt độ tại đây ít thay đổi.
Cao nhất vào lúc trưa chiều phổ biến dưới mức 31 độ.
Còn thấp nhất về đêm và rạng sáng ở mức là 20 hai mươi ba độ, có nơi còn thấp hơn.
Các tỉnh miền Nam cũng chịu tác động của hình thế gây mưa.
Nên có mưa diện rộng, tập trung nhiều vào lúc chiều tối và đêm.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Người dân cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Có thể đi kèm trong cơn rông.
Còn trưa chiều thì trời nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là 30 ba mươi ba độ.